Các tác giả đã được vinh danh và nhận giải vào tối qua ngày 21 tháng 6.
Nhân kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Dự lễ trao giải có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc.
Đây là sự kiện lớn của giới báo chí Việt Nam.
Nhằm tôn vinh những tác giả, nhóm tác giả, tác phẩm xuất sắc nhất trong năm qua.
Có chất lượng cao về tư tưởng, chính trị, nội dung và hình thức thể hiện.
Phát biểu tại lễ trao giải, Thủ tướng trân trọng gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Và đánh giá cao những đóng góp lớn của các thế hệ người làm báo trong cả nước.
Nhiệt liệt chúc mừng các nhà báo vinh dự được nhận giải thưởng báo chí quốc gia năm 2019.
Chia sẻ với những khó khăn mà báo chí và đội ngũ những người làm báo đang phải đối mặt.
Thủ tướng mong muốn báo chí cách mạng Việt Nam cần phát huy những giá trị cốt lõi của mình.
Về tính cách mạng và tiên phong.
Tôi cũng chia sẻ những khó khăn mà báo chí và đội ngũ người làm báo đang phải đối mặt.
Nhất những bối cảnh báo chí chính thống bị mạng xã hội cạnh tranh quyết liệt.
Cả về mức độ ảnh hưởng, thị phần thông tin và quảng cáo, chính sách tài chính.
Đối với báo chí còn có những bất cập cần được tiếp tục hoàn thiện.
Để báo chí phát triển, đóng góp nhiều hơn vào sự nghiệp cách mạng của đất nước.
Báo chí cách mạng Việt Nam cần phát huy những giá trị cốt lõi của mình.
Về tính cách mạng và tiên phong.
Báo chí phải thể hiện phản ánh trung thực về một đất nước Việt Nam đang phát triển năng động, đổi mới.
Môi trường sống an toàn, thân thiện, hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng, uy tín.
như việt nam
Vị thế trên trường quốc tế tiếp tục được nâng cao.
Thủ tướng nhấn mạnh, thông tin tích cực phải là dòng chủ lưu chính trên báo chí.
Dù viết về tham nhũng, tiêu cực cũng phải trên tinh thần đấu tranh xây dựng.
Chú trọng tuyên truyền về những mặt tốt, mặt tích cực, gương người tốt, việc tốt, điển hình tiên tiến.
Nhân rộng các phong trào thi đua yêu nước gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Làm lan tỏa những giá trị tốt đẹp, tạo niềm tin, sự đồng thuận trong xã hội.
Góp phần khơi dậy và nuôi dưỡng khát vọng về một đất nước Việt Nam hùng cường, giàu mạnh.
Tăng cường phát hiện, đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, quan liêu, tự diễn biến.
Sự suy thoái về chính trị, tư tưởng, đạo đức, lối sống và những biểu hiện tiêu cực khác trong đời sống.
Nhất là trong cán bộ, đảng viên.
Sự xuất hiện của mạng xã hội bên cạnh mặt tích cực.
Thì tình trạng thông tin thiếu kiểm chứng, xuyên tạc, xấu độc, thông tin giả mạo.
Gây hại cho xã hội đang ngày càng gia tăng, có nguy cơ lấn át thông tin chính thống.
Hơn lúc nào hết, báo chí phải thể hiện những nguyên tắc cơ bản của nghề báo.
Chính xác, chính thống, nhanh nhạy, có kiểm chứng.
Khẳng định vai trò dẫn dắt, định hướng thông tin của báo chí.
Cần chú trọng công tác đào tạo, rèn luyện, bồi dưỡng, xây dựng đội ngũ những người làm báo.
Vững vàng về bản lĩnh chính trị, tinh thông nghề nghiệp, bắt kịp công nghệ báo chí hiện đại.
Có đạo đức nghề nghiệp trong sáng.
Và phải coi đây là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Thủ tướng đề nghị Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp chặt chẽ với các cơ quan quản lý.
Và các cơ quan báo chí quán triệt và triển khai thực hiện hiệu quả.
Quy hoạch báo chí nhằm xây dựng nền báo chí cách mạng chuyên nghiệp, hiện đại, lành mạnh.
Góp phần định hướng tư tưởng, nâng cao dân trí, giữ gìn bản sắc và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Trong giai đoạn mới, phát huy những kết quả tốt đẹp đạt được qua 13 lần tổ chức.
Trong thời gian tới, Hội Nhà báo Việt Nam tiếp tục đổi mới, tổ chức tốt hơn nữa.
Giải báo chí quốc gia hàng năm, nâng tầm của giải về cả quy mô và chất lượng tác phẩm.
Thu hút ngày càng nhiều những tác phẩm báo chí xuất sắc cả về nội dung, tư tưởng và hình thức thể hiện.
Thủ tướng nhấn mạnh chúng ta đang tích cực chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Do vậy, báo chí cần chủ động, tích cực lắng nghe từ cơ sở, bám sát hơi thở cuộc sống.
Phát hiện những nhân tố mới, mô hình hay.
Kinh nghiệm tốt để đóng góp thiết thực vào thành công của Đại hội Đảng các cấp.
Đồng hành với mỗi giai đoạn phát triển của đất nước.
Báo chí luôn đóng vai trò quan trọng trên mặt trận văn hóa và tư tưởng.
Đóng góp to lớn vào sự nghiệp cách mạng của Đảng, sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Ngày nay đặt dưới những tác động không nhỏ của truyền thông xã hội.
Đối với mỗi nhà báo, việc phát huy vai trò trách nhiệm càng phải được nâng cao hơn.
Song song với.
Bản lĩnh, trí tuệ và một cách làm phù hợp.
Mươi năm gắn bó với nghề báo, nhà báo Phạm Hữu Quang.
Hiện là phó tổng biên tập tạp chí Ngày Nay.
Cũng là thành viên ban quản trị của Diễn đàn Nhà báo trẻ Việt Nam.
Luôn luôn trăn trở tìm hướng đi mới.
Để tăng tính lan tỏa các sản phẩm báo chí chính thống đến với công chúng.
Trong cái bối cảnh mà mạng xã hội và truyền thông xã hội có nhiều cái vấn nạn fake news là tin giả.
Các nhà báo khi tham gia mạng xã hội mang cho mình một trách nhiệm của nhà báo. Đấy.
Cung cấp thông tin chính xác, cung cấp thông tin thực.
Và đấu tranh chống lại những cái thông tin sai trái, những luận điệu, quan điểm lệch lạc.
Theo một khảo sát được công bố tại hội thảo báo chí trong kỷ nguyên mạng xã hội.
Đổi mới hoạt động và kinh doanh báo chí trước thách thức của truyền thông xã hội.
Diễn ra trong tuần qua tại Hà Nội.
Độc giả muốn đọc một tờ báo có nguồn tin xác tín.
Tôn trọng bản quyền, khách quan và công bằng.
Đó là thế mạnh của báo chí chính thống mà mạng xã hội khó có thể vượt qua.
Khi xã hội càng văn minh, càng cần đến thông tin chính xác, chân thực và nhân văn.
Báo chí không thể thắng mạng xã hội bằng tốc độ đưa tin.
Nhưng báo chí sẽ vượt trội mạng xã hội.
Bằng tính trách nhiệm, sự tin cậy và đạo đức làm nghề của những người làm báo.
Và độ tin cậy, tính thuyết phục chính là con đường sống của báo chí trong thời đại truyền thông kỹ thuật số.
Không thể phủ nhận từ khi mạng xã hội phát triển.
Báo chí chính thống cũng bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, không vì vậy mà báo chí chính thống mất đi vị trí làm chủ mặt trận truyền thông.
Vấn đề là làm thế nào để phát huy vai trò, sứ mệnh của mình trong bối cảnh mới.
Ngoài những cái kỹ thuật được đào tạo thì cần phải trau dồi bản lĩnh.
Để trước các cái thông tin không đúng, sai lệch thì mình biết.
Để mình định hướng cho chuẩn mực trên cái diễn đàn, trên mỗi một bài báo, một tác phẩm gửi tới bạn đọc.
Truyền thông xã hội là một mặt trận ngày càng phức tạp.
Bên cạnh phát huy dòng thông tin chủ lưu của báo chính thống.
Nếu biết khai thác tốt lợi ích của mạng xã hội sẽ góp phần tích cực, hiệu quả.
Bảo vệ, gìn giữ môi trường chính trị xã hội ổn định.
Đặc biệt trong kỷ nguyên số, nhà báo, người thư ký của thời đại.
Cần thay đổi chính mình, đúng như lời chia sẻ của người đứng đầu ngành thông tin và truyền thông.
Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng.
Báo chí đang đứng trước các thách thức lớn chưa từng có.
Nhưng thách thức nào cũng chính là cơ hội.
Cơ hội để đổi mới chính mình.
Cơ hội để tái sinh báo chí.
Sự tái sinh ấy bắt đầu từ chính chúng ta.
Việc bám sát tôn chỉ mục đích.
Nỗ lực làm tốt vai trò thông tin trung thực khách quan.
Có thẩm tra kiểm định từ các cơ quan báo chí.
Cùng với cách tiếp cận thông tin có chọn lọc của khán giả, độc giả.
Chắc chắn là báo chí sẽ làm tốt vai trò cầu nối giữa ý Đảng với lòng dân.
Báo chí Cách mạng Việt Nam cũng sẽ là diễn đàn bảo vệ lẽ phải.
Duy trì công bằng.
Trật tự và đạo đức xã hội.
Và đây cũng là tâm nguyện của mỗi người làm báo chúng tôi.
Trên hành trình làm nghề.
Xin được chuyển sang các thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, đoàn đại biểu Ủy ban Tư pháp của Quốc hội.
Do đồng chí Lê Thị Nga, Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội.
Làm trưởng đoàn.
Đã có chuyến thăm Liên bang Nga trong 2 ngày.
Nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa cơ quan lập pháp của hai nước.
Chiều ngày 20 tháng 6.
Trong buổi làm việc với Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga.
Tại trụ sở Duma Quốc gia Nga.
Hai bên nhất trí sẽ làm hết sức mình.
Đóng góp tổ chức thành công.
Các hoạt động hợp tác liên nghị viện.
Cũng như các hoạt động khác.
Trong khuôn khổ năm chéo hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Sáng ngày 21 tháng 6.
Tại buổi làm việc của đoàn với Phó Chủ nhiệm.
Ủy ban Luật Hiến pháp và Xây dựng Nhà nước.
Cùng một số đại diện các ủy ban của Thượng viện.
Tại trụ sở Hội đồng Liên bang Thượng viện Nga.
Hai bên đã trao đổi chi tiết.
Và cụ thể các vấn đề hợp tác.
Giữa hai ủy ban cùng lĩnh vực.
Trong cơ quan lập pháp.
Trong khuôn khổ chuyến công tác.
Đoàn đại biểu Ủy ban Tư pháp Quốc hội Việt Nam.
Còn có các cuộc làm việc với Bộ Tư pháp.
Tòa án tối cao, cơ quan thi hành án Liên bang Nga.
Cơ quan lập pháp thành phố Saint Petersburg.
Để trao đổi kinh nghiệm.
Về công tác lập pháp.
Nâng cao chất lượng các dự luật.
Cũng như cải cách tư pháp.
Thưa quý vị.
Nắng nóng kéo dài trong những ngày vừa qua.
Đã gây ra những ảnh hưởng không nhỏ.
Tới ngành nông nghiệp của nước ta.
Hàng nghìn hecta lúa trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Bị thiếu nước.
Trong đó thì có tới hàng trăm hectare bị khô hạn nặng.
Có nguy cơ mất trắng.
Diện tích lúa ảnh hưởng nặng nề.
Do nắng hạn chủ yếu.
Thuộc vùng đất cát biển ven các xã Phú Lâm.
Phú Sơn, Tân Trường, huyện Tĩnh Gia.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Tĩnh Gia.
Cho biết huyện đang vận dụng.
Mọi biện pháp tưới để cứu số diện tích này.
Nhưng rất khó khăn.
Vì hệ thống canh mương, ao hồ đã cạn.
Diện tích vụ này của huyện khoảng 6 hectare.
Hiện 400 hectare đã không còn nước tưới.
Lúa tại 400 hectare này.
Sẽ mất trắng nếu trong những ngày tới không có mưa.
Theo thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn Thanh Hóa.
Từ 21 đến ngày 30 tháng 6.
Khu vực tỉnh Thanh Hóa nắng nóng.
Sẽ tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Người dân cần chủ động kế hoạch sử dụng nguồn nước.
Để phục vụ sinh hoạt.
Đáng chú ý là nắng nóng sẽ còn tiếp diễn.
Và đặc biệt là trong ngày hôm nay.
Chúng ta sẽ phải trải qua một ngày nắng nóng.
Gay gắt trên diện rộng.
Trên toàn miền Bắc và miền Trung.
Miền Bắc với nhiệt độ cao nhất là 39 độ C.
Miền Trung có nơi lên tới 41 độ C.
Vì vậy xin quý vị khán giả lưu ý.
Giữ gìn sức khỏe.
Hạn chế ra đường trong thời gian nắng nóng đỉnh điểm.
Của ngày hôm nay.
Thủ đô Hà Nội cũng là một trong những điểm trời nóng.
Như đổ lửa.
Khu vực trung tâm thành phố.
Nhiệt độ có thể lên 40 độ.
Lưu ý thời gian nhiệt độ trên 35 độ liên tục.
Từ 10 đến 18 giờ.
Nắng nóng khiến chỉ số UV tăng rất cao.
Thủ đô Hà Nội hay vùng núi Sapa.
Có thể lên tới mức 10 và 11.
Trong ngưỡng này.
Chỉ cần ở ngoài trời quá 10 phút.
Là có thể bị cháy ra.
Và ảnh hưởng xấu đến mắt.
Để hạn chế tác hại của tia UV.
Cần chú ý lựa chọn trang phục chống nắng cho phù hợp.
Tốt nhất nên chọn những chiếc áo chống nắng.
Có vài giây.
Bởi các sợi vải dệt càng dày càng khít nhau.
Thì khả năng bao phủ và ngăn cản tia UV.
Lại càng tốt.
Khi mua có thể soi trực tiếp vải dưới ánh nắng.
Để kiểm tra độ dày của vải.
Nắng nóng gay gắt như trong ngày hôm nay.
Cũng rất dễ khiến cho chúng ta xảy ra tình trạng sốc nhiệt.
Nếu như mà chúng ta di chuyển.
Và hoạt động lâu ngoài trời.
Và sau đây là ghi nhận tại thủ đô Hà Nội.
Của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Vâng, thưa quý vị.
Mức nhiệt độ tại thủ đô Hà Nội ngày hôm nay.
Theo như chúng tôi đo được thì dao động trong khoảng từ 38 cho đến 40 độ C.
Với mức nhiệt độ cao như thế này.
Thì quý vị cần phải hết sức cẩn thận.
Với tình trạng sốc nhiệt.
Đặc biệt là khi quý vị vừa đi ra khỏi phòng điều hòa.
Hay là bước ra từ xe ô tô.
Thì nhiệt độ cơ thể sẽ thay đổi đột ngột.
Rất dễ xảy ra tình trạng sốc nhiệt.
Bên cạnh đó thì những ngày nhiệt độ cao như thế này.
Thì những chiếc xe ô tô khi mà để ngoài trời mà không nổ máy.
Thì sẽ có nhiệt độ rất cao.
Mà theo như chúng tôi đo được.
Thì nó rơi vào khoảng tầm 50 độ C.
với cái mức nhiệt độ cao như vậy
Thì quý vị cần lưu ý là khi để những vật dụng.
Như là chất bình cứu hỏa.
Hay là đặc biệt là các thiết bị điện tử như là điện thoại.
Di động hay là máy tính bảng.
Thì rất dễ có nguy cơ là phát nổ.
Không chỉ ảnh hưởng đến nội thất xe mà còn gây ra sát thương.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo rằng là.
Quý vị trong những ngày này.
Thì quý vị cần phải hạn chế tiếp xúc với ánh nắng mặt trời.
Cũng như là có những biện pháp phòng chống tránh nắng.
Như là đeo khẩu trang hay là mặc áo chống nắng.
Và bổ sung đầy đủ lượng nước cho cơ thể.
Để đảm bảo cho sức khỏe của mình. Phóng viên Hoàng Huy.
Truyền hình Nhân dân. Tiếp nối chương trình, 6 tháng đầu năm, thu ngân sách đạt gần 600.000 tỷ đồng.
Thúc đẩy sản xuất vụ hè thu năm 2019 tại tỉnh Hà Nam.
Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản.
Truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng.
Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Với các lực lượng và địa phương có thành tích xuất sắc.
Trong việc triệt phá đường dây sản xuất.
Buôn bán xăng giả tại các tỉnh phía Nam.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Về công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Trên địa bàn.
Trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan.
Trong việc để đường dây sản xuất buôn bán xăng giả.
Do đối tượng Trịnh Sướng cầm đầu trong thời gian dài.
Trước đó, trong vụ án sản xuất và buôn bán xăng dầu giả.
Của đại gia xăng dầu miền Tây Trịnh Sướng.
Cơ quan điều tra đã khởi tố bắt giam 23 đối tượng.
Trong đó, Công an tỉnh Đắk Nông khởi tố và bắt giam 14 bị can.
Thưa quý vị, trong 6 tháng đầu năm 2000.
Thu ngân sách nhà nước tăng 12,5% so với cùng kỳ.
Con số ấn tượng này thể hiện sự cố gắng của ngành tài chính nói chung.
Và cơ quan quản lý thuế nói riêng.
Ngay từ những ngày đầu năm.
Tổng cục Thuế đã phát động trong toàn ngành phong trào thi đua phấn đấu.
Hoàn thành vượt mức dự toán ngân sách nhà nước mà Quốc hội, Chính phủ giao.
Thu nội địa do cơ quan thuế quản lý ước đạt gần 600.000 tỷ đồng.
Bằng 51,2% dự toán, tăng 12,5% so với cùng kỳ.
Mức thu ngân sách đạt khá ở hầu hết các khoản thu sắc thuế.
Số thu của ba khu vực kinh tế trong 6 tháng đầu năm 2000.
Ước đạt hơn 48% dự toán, tăng gần 15% so với cùng kỳ.
Đạt khá so với một số năm trở lại đây.
Và xuất khẩu của Việt Nam trong những năm vừa qua đã có sự tăng trưởng nhanh chóng.
Đóng góp cho thành tích này không thể không nhắc tới vai trò của thương mại điện tử.
Trong thời gian qua, thì thương mại điện tử đã trở thành kênh xuất khẩu chủ đạo của nhiều doanh nghiệp.
Nếu như năm 2009, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam chỉ khoảng 57 tỷ USD.
Thì chỉ sau 10 năm đến năm 2018.
Kim ngạch xuất khẩu đã tăng trưởng gấp 4 lần.
đạt hơn 244 tỷ USD.
Nhập khẩu tăng trưởng chậm hơn khoảng 3 lần.
Báo cáo của Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam cho thấy.
Nguyên nhân của tăng trưởng này đó là bởi xuất khẩu trực tuyến đã trở thành công cụ đắc lực.
Thậm chí là kênh xuất khẩu chủ đạo của nhiều doanh nghiệp xuất khẩu.
Các chuyên gia nhận định xuất khẩu trực tuyến là cơ hội cho hàng hóa Việt Nam.
Có thể thâm nhập sâu rộng hơn tới các thị trường trọng điểm.
Đáng kể nhất là thị trường Mỹ.
Các doanh nghiệp nên tận dụng tốt công cụ đắc lực này.
Bộ trưởng Bộ Tài chính vừa ký quyết định số 863.
Để hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp đến năm 2020.
Trong đó có giảm chi phí kinh doanh cho doanh nghiệp trong lĩnh vực đất đai.
Bộ Tài chính giả soát các quy định pháp luật về đất đai.
Theo hướng điều chỉnh giảm tiền thuê đất.
Chi phí chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Và các chi phí khác của doanh nghiệp.
Phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường nghiên cứu.
Đề xuất sửa đổi, bổ sung các quy định.
Trong dự thảo luật sửa đổi bổ sung luật đất đai.
Theo hướng cải cách thủ tục hành chính.
Và công khai minh bạch trong giao đất.
Cho thuê đất.
Chuyển đổi mục đích sử dụng đất thông qua hình thức đấu giá.
Hoặc không thông qua hình thức đấu giá.
Theo quy hoạch sử dụng đất.
Quy định bán đấu giá quyền sử dụng đất sau khi thu hồi đất.
Đảm bảo chặt chẽ sát với thị trường.
Tránh thất thoát tài sản nhà nước.
Thưa quý vị, vụ mùa năm 2019 này.
Tỉnh Hà Nam phấn đấu gieo cấy hơn 30.000 ha lúa.
Cùng với tập trung thu hoạch lúa xuân.
Thì hiện các địa phương trong tỉnh.
Cũng đang tập trung cho sản xuất vụ mùa.
Bảo đảm đúng theo khung lịch thời vụ.
Ngay sau khi thu hoạch xong lúa xuân.
Bà con nông dân trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Đã bắt tay ngay vào việc triển khai.
Các biện pháp làm đất, làm mạ.
Để chuẩn bị cho việc gieo cấy vụ mùa.
Để thuận lợi cho việc quản lý sâu bệnh hại.
Tỉnh đã chuẩn bị từ 3 đến 4 giống lúa.
Và phổ biến đến các địa phương.
Nắm được cơ cấu giống.
Để chủ động đưa vào sản xuất.
Hiện ở một vài nơi.
Bà con đã xuống giống và làm mạ.
Để chuẩn bị cho vụ mùa sớm.
Hiện nay thì chúng tôi đang tập trung.
Đẩy mạnh cái phát triển cái giống lúa hàng hóa.
Chất lượng cao.
Và với cái giống thì.
Ưu tiên là.
Đã ký liên kết với các công ty.
Các cái tập đoàn giống cung cấp đảm bảo.
Các cái giống chất lượng phù hợp.
Với cho bà con.
Với vụ này, Cục Trồng trọt.
Cũng có khuyến cáo các địa phương.
Lựa chọn các giống lúa ngắn.
Nhằm rút ngắn thời gian sinh trưởng của lúa.
Để thu hoạch sớm tránh bị ngập lụt cuối vụ.
Bón phân theo phương châm.
Nặng đầu nhẹ cuối.
Bón cân đối, sử dụng các loại phân bón tổng hợp.
Thay cho phân đơn theo hướng dẫn kỹ thuật.
Để tăng hiệu quả sử dụng phân bón.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Vừa đây mới đưa ra phương án hỗ trợ hơn 110 tỷ đồng.
Cho các cán bộ công chức.
Người hoạt động không chuyên trách.
Dôi dư sau khi đã bố trí sáp nhập 143.

Thanh Hóa hiện có 2.842 cán bộ công chức.
137 người hoạt động không chuyên trách.
143 đơn vị hành chính cấp xã.
Thuộc phạm vi sắp xếp sắp nhập.
Sau khi gộp lại thành 67 đơn vị.
Sẽ được bố trí tối đa 1.500.
134 cán bộ công chức.
Và 938 người hoạt động không chuyên trách.
Như vậy sẽ dôi dư gồm.
Cán bộ công chức cấp xã.
Và người hoạt động không chuyên trách sẽ là 2.500.
Qua tổng hợp phương án bố trí.
Đối với số cán bộ công chức cấp xã dôi dư.
332 người thuộc diện nghỉ hưu.
Theo quy định.
Người có nguyện vọng tinh giản trong giai đoạn.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Cùng với 1.199 người hoạt động không chuyên.
Dôi dư thôi việc.
Dự kiến kinh phí thực hiện hỗ trợ.
Là gần 110 tỷ đồng.
Sau sắp xếp.
Toàn tỉnh Thanh Hóa có 559 đơn vị hành chính cấp xã.
Gồm 496 xã.

Hội Người khuyết tật thành phố Hà Nội.
Trung tâm quốc tế.
Quỹ cựu chiến binh Mỹ tại Việt Nam.
Vừa tổ chức buổi gặp gỡ giao lưu.
Với gia đình các cán bộ người khuyết tật.
Nhằm hưởng ứng Ngày Gia đình Việt Nam.
Ngày 28 tháng 6 năm nay.
Với chủ đề Giữ gìn và phát huy.
Truyền thống văn hóa ứng xử tốt đẹp trong gia đình.
Tại buổi gặp gỡ, giao lưu.
Các đại biểu đã nhấn mạnh.
Gia đình là điểm tựa cho người khuyết tật vượt lên tất cả.
Hiện nay, nhận thức của xã hội.
Và người khuyết tật đã có nhiều thay đổi theo hướng tích cực.
Kể từ khi luật người khuyết tật có hiệu lực.
ngày một tháng một năm hai nghìn mười một
Và Việt Nam phê chuẩn Công ước của Liên Hợp Quốc.
Về quyền của người khuyết tật.
Và trên thực tế, ngày càng nhiều người khuyết tật.
Đã tìm được tổ ấm hạnh phúc riêng của mình.
Mặc dù vậy, vẫn còn không ít người khuyết tật.
Và đặc biệt là phụ nữ khuyết tật.
Còn gặp nhiều khó khăn trong công việc xây dựng gia đình.
Do vẫn còn những rào cản về sự kỳ thị.
Phân biệt đối xử với phụ nữ khuyết tật.
Buổi gặp gỡ giao lưu với gia đình.
Các cán bộ người khuyết tật được tổ chức.
Nhằm tôn vinh những giá trị truyền thống của gia đình Việt Nam.
Và tri ân các thành viên gia đình.
Đã luôn sát cánh, ủng hộ.
Giúp đỡ bạn đời của mình trong các hoạt động.
Của Hội người khuyết tật.
Vì sự bình đẳng, hòa nhập và hạnh phúc của người khuyết tật.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức vừa tổ chức.
Chương trình khám và tư vấn miễn phí.
Bệnh lý dạ dày thực quản.
Với sự tham gia của các chuyên gia hàng đầu về tiêu hóa.
Nhằm giúp cho người dân tầm soát bệnh.
Để phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Trung bình mỗi ngày.
Khoa phẫu thuật cấp cứu tiêu hóa.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Khám khoảng 20 trường hợp liên quan đến bệnh lý dạ dày.
Trong đó mỗi tuần có khoảng 5 trường hợp.
Bệnh nhân phải phẫu thuật.
Các bệnh lý liên quan đến dạ dày.
Tại Việt Nam có tới 70% dân số.
Có nguy cơ mắc bệnh lý dạ dày.
Đặc biệt ung thư dạ dày đang ngày càng trẻ hóa.
Trong đó bệnh nhân dưới 40 tuổi.
Chiếm tỷ lệ khoảng 20.
Các bệnh lý đường tiêu hóa.
Như trào ngược dạ dày thực quản.
Viêm loét dạ dày thực quản.
Là những bệnh lý thường gặp.
Nhưng dễ bị bỏ sót.
Bởi các triệu chứng không điển hình.
Như ợ hơi, ợ nóng, ợ chua, buồn nôn, đau bụng.
Đau tức ngực, khó nuốt, ho kéo dài.
Vì vậy các bác sĩ khuyến cáo người dân.
Cần chú ý đến những triệu chứng bất thường.
Và tới các cơ sở y tế.
Để được thăm khám và điều trị sớm.
Tránh những biến chứng nguy hiểm.
Viện Goethe vừa phối hợp với.
Nhà hát Vũ kịch Việt Nam và Trung tâm Văn hóa Pháp.
Tổ chức buổi họp báo.
Giới thiệu về Liên hoan múa Hà Nội.
Liên hoan sẽ được diễn ra từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 6.
Tại Nhà hát Tuổi Trẻ thành phố Hà Nội.
Theo đó, Liên hoan múa Hà Nội 2019.
Bao gồm 6 chương trình biểu diễn.
Với sự góp mặt của các.
Biên đạo múa người Việt hiện sinh sống.
Ở Đức, Thụy Sĩ và Việt Nam.
Cùng một biên đạo múa người Pháp gốc Việt.
Và một biên đạo người Scotland.
Điểm chung của 6 tác phẩm tham dự lần này.
Là sự tối giản và mới mẻ.
Trong ngôn ngữ múa đương đại.
Nhằm biểu đạt các vấn đề của đời sống ngày nay.
Liên hoan múa Hà Nội hướng đến.
Việc tạo ra một sân chơi.
Cho những nhà biên đạo trẻ tài năng.
Khuyến khích những ý tưởng mới mẻ.
Cũng như những hợp tác đa ngành phong phú.
giữa các biên đạo trong nước và quốc tế.
Cùng với những nghệ sĩ làm việc.
Tại những bối cảnh văn hóa khác nhau.
Trong phần tin tức quốc tế.
Triều Tiên và Trung Quốc đạt đồng thuận.
Về nhiều vấn đề quan trọng.
Mỹ đề nghị Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Họp kín về Iran.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã rời thủ đô Bình Nhưỡng.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm cấp nhà nước tới Triều Tiên.
Hôm nay hãng.
Thông tấn Trung ương Triều Tiên đã đưa tin.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã đạt được đồng thuận về nhiều vấn đề quan trọng.
Đồng thời nhất trí tiếp tục thúc đẩy.
Quan hệ hữu nghị song phương trong thời gian tới.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Nhất trí củng cố quan hệ song phương.
Vì hòa bình ổn định khu vực.
Hai bên đánh giá điều này phù hợp với các lợi ích chung.
Của cả hai nước cũng như của khu vực.
Chủ tịch Tập Cận Bình.
Tái khẳng định sự ủng hộ của Bắc Kinh.
Về giải pháp chính trị cho vấn đề hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Đồng thời cam kết đóng vai trò tích cực.
Và xây dựng trong tiến trình phi hạt nhân hóa.
Bán đảo Triều Tiên.
Mỹ đã đề nghị Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tổ chức họp kín về Iran.
Để công bố một số thông tin.
Về tiến trình điều tra vụ tàu bị tấn công.
Trên vịnh Oman.
Theo thông tin từ phái bộ Mỹ.
Tại Liên Hợp Quốc.
Trong cuộc họp, Mỹ sẽ báo cáo tóm tắt cho Hội đồng Bảo an.
Về những diễn biến mới nhất liên quan tới Iran.
Về vụ Iran bắn hạ máy bay không người lái của Mỹ.
Chỉ huy đơn vị phòng không.
Thuộc lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Chuẩn tướng Amirali Hajizadeh.
Công bố thêm thông tin.
Rằng trong thời điểm chiếc máy bay không người lái.
Bị bắn hạ.
Một máy bay do thám khác của Mỹ.
Có tên gọi là P8.
Đã xuất hiện và có cả phi hành đoàn.
Tuy nhiên, Tehran đã không lựa chọn phương án tấn công chiếc máy bay này.
Mà chỉ nhắm đến chiếc máy bay không người lái.
Trong khi đó, Tổng thống Donald Trump.
Đã cân nhắc có hành động đáp trả.
Nhưng sau đó đã rút lại quyết định vào phút chót.
Đồng thời áp đặt các biện pháp trừng phạt bổ sung.
Đối với Tehran.
Từ tối ngày 20 tháng 6 theo giờ Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Vừa đề cử Bộ trưởng Lục quân Mark Esper.
Cho vị trí Bộ trưởng Bộ Quốc phòng của nước này.
Thay cho ông Patrick Shanahan.
Người đã rút khỏi cương vị này do vấn đề gia đình.
Bộ trưởng lục quân Mark Esper.
Trước đó đã được chỉ định làm quyền Bộ trưởng Quốc phòng.
Lâu nay, ông Esper vẫn được xem là ứng cử viên hàng đầu cho vị trí này.
Nếu như ông Shanahan không được Thượng viện Mỹ phê chuẩn.
Vị trí Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ đã bị bỏ trống trong 6 tháng qua.
Kể từ khi ông James Mattis rút khỏi cương vị này.
Từ tháng 12 năm ngoái do những bất đồng với Tổng thống Donald Trump.
Liên quan đến các chính sách đối ngoại.
Trong đó có quyết định rút quân khỏi Syri.
Và khởi động việc cắt giảm binh lính tại Afghanistan.

Tổng thống Donald Trump cũng thông báo đề cử ông David Norquist.
Người vừa mới là trưởng ban tài chính của Bộ Quốc phòng.
Trở thành thứ trưởng của bộ này.
Tổ chức Lao động Quốc tế ILO vừa thông qua một công ước mới.
Nhằm bảo vệ người lao động trước nạn quấy rối và bạo lực.
Qua đó thì lần đầu tiên đặt ra một tiêu chuẩn quốc tế cho vấn đề này.
Công ước yêu cầu các quốc gia thành viên ILO.
Cấm tất cả mọi hình thức quấy rối và bạo lực nơi công sở.
đồng thời thăng cư cho các quốc gia thành viên ilo
cường cơ chế giám sát và thực thi pháp luật
Cũng đưa ra các biện pháp phòng ngừa, phương hướng giải quyết và hỗ trợ các nạn nhân.
Công ước được thông qua trong bối cảnh phong trào MeToo.
Nhằm vạch trần và xóa sổ nạn quấy rối tình dục.
Tiếp tục diễn ra tại nhiều nước trên thế giới.
Quấy rối nơi công sở đang trở thành vấn đề nổi cộm.
Tuy nhiên, theo thống kê, có đến 30% số quốc gia trên thế giới.
Vẫn chưa có luật cấm quấy rối nơi làm việc.
Khiến hơn 230 triệu lao động nữ đã, đang và có nguy cơ trở thành nạn nhân.
Chính phủ Nhật Bản vừa cho biết sẽ cấp vaccine cho khoảng 1,3 triệu trẻ em.
Tại những nước đang phát triển.
Nhằm hỗ trợ các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Chăm sóc sức khỏe, trong đó có việc tạo thuận lợi cho việc tiếp cận với vaccine.
Là một trong 17 mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Chính phủ Nhật Bản đã lên kế hoạch đóng góp khoảng 4 tỷ đô la.
Nhằm hỗ trợ cho chương trình tiêm chủng và ngăn chặn 1 triệu người tử vong do HIV/AIDS, bệnh lao và tiêu chảy.
Bên cạnh đó, Tokyo.
Cũng đặt mục tiêu cung cấp nền giáo dục chất lượng cho khoảng 9 triệu trẻ em ở những nước đang phát triển.
Từ nay tới năm 2021, xây dựng cơ sở hạ tầng có khả năng giảm thiểu thiên tai cho 5 triệu người từ nay đến năm 2030.
Trong một năm qua, rác thải nhựa trên thế giới đổ dồn về bờ biển của các nước Đông Nam Á.
Và biến các nước tại khu vực này trở thành nơi nhập khẩu rác nhiều nhất trên thế giới.
Hiện tại thì hàng loạt các quốc gia tại Đông Nam Á đã lên tiếng trả lại rác cho các nước phát triển.
Mới đây, Indonesia đã trả lại Mỹ 5 container rác chứa đầy chai nhựa và cả tã trẻ em.
Thay vì chỉ chứa giấy tái chế theo tờ khai hải quan.
Indonesia là nước tiếp theo sau Malaysia, Philippines và Thái Lan tham gia cuộc chiến chống rác thải từ bên ngoài.
Làn sóng trả lại rác thải nhập khẩu dấy lên sau khi Trung Quốc đóng cửa không nhận rác thải.
Khiến cho các nước phương Tây vốn thiếu năng lực tái chế rác thải đổ xô vào thị trường mới ở khu vực Đông Nam Á.
Các nhà hoạt động môi trường cho rằng.
Thay vì quét rác sang nhà người khác hay vận chuyển rác thải từ nơi này sang nơi khác.
Điều cần làm để hướng tới một giải pháp bền vững hơn là giảm nguồn cung rác thải.
Đồng nghĩa với việc tăng cường tái chế, đồng thời chia sẻ trách nhiệm giữa các quốc gia trên toàn thế giới.
Việc vận chuyển rác thải tới bất kỳ quốc gia nào đều không thể chấp nhận được.
Điều đó đe dọa quyền con người của những cộng đồng đang phải hứng chịu lượng rác thải đó.
Nó xâm hại quyền được có một cuộc sống khỏe mạnh, một môi trường sống trong lành.
Trước thực trạng này, cơ quan chính phủ Thái Lan đã ra nghị quyết cấm nhập khẩu rác thải nhựa nước ngoài từ năm 2000.
Malaysia cũng bắt đầu nói không với nhập khẩu rác thải nhựa từ nước ngoài từ tháng 9 năm 2018.
Chính phủ nước này đã điều chỉnh yêu cầu liên quan về giấy phép nhập khẩu rác thải nhựa.